Tỉnh Hà Tĩnh long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 240 năm ngày sinh, tưởng niệm 160 năm ngày mất uy viễn tướng công Nguyễn Công Trứ, đón nhận bằng công nhận huyện Nghi Xuân đạt chuẩn nông thôn mới.
Tối ngày 31 tháng 12, huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh long trọng tổ chức chương trình chào mừng năm mới 2019 và mừng huyện Nghi Xuân đạt chuẩn nông thôn mới.
Các đồng chí Nguyễn Thanh Bình, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Ban Thường trực Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã tới dự lễ và chung vui với Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Nghi Xuân.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh đã trao cờ thi đua xuất sắc của Chính phủ cho nhân dân và cán bộ huyện Nghi Xuân, chào mừng những thắng lợi của quê hương đất nước.
Quê đã thể hiện sâu sắc niềm tin vào sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam, phác họa không khí vui tươi, phấn khởi ở huyện nông thôn mới đầu tiên của Hà Tĩnh.